Nhận thấy nguy hiểm của sự việc, người phụ nữ ngay lập tức nhắc nhở nên đưa trẻ đi viện để được xử lý kịp thời.
Sự hiếu động đã khiến đứa trẻ quên mất lời dặn dò của người bà, và hậu quả là.